Tại thị xã Tử Sơn, các đối tượng tiêm vaccine được chia thành 13 nhóm theo thứ tự ưu tiên để đảm bảo tính chính xác, minh bạch.
Từ ngày 24 tháng 7 đến nay, toàn thị xã đã tiêm được 13.369 liều vaccine phòng COVID-19, đạt 118,7% kế hoạch được giao.
Tính từ ngày 29 tháng 7 đến nay, quận Thanh Xuân cũng đã tổ chức 6 điểm tiêm lưu động cho hơn 22.600 người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn.
Hơn 28.000 mũi tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được thực hiện cho các đối tượng.
Liên quan đến vụ việc công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phát hiện một công dân trên địa bàn có cất giữ 7 giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội do một hợp tác xã kinh doanh vận tải ban hành, không ghi tên người được cấp, gây ảnh hưởng cho công tác phòng chống dịch. Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng đối với cá nhân và cơ
Theo đó, hợp tác xã kinh doanh vận tải có địa chỉ ở quận Hải Châu bị phạt hành chính 15 triệu đồng và cá nhân tài xế nói trên bị phạt hành chính 7,5 triệu đồng.
Cùng về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể, ngày 2 tháng 8, khi tài xế được giám đốc hợp tác xã cấp giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Đã xin thêm 6 bản khác để chống thông tin người được cấp đem về nơi cư trú cho nhiều người dân ở khu dân cư nhằm mục đích lưu thông dễ dàng qua các chốt kiểm dịch.
Toàn bộ giấy đi đường không hợp lệ đã bị công an phường Hòa An tịch thu để điều tra làm rõ.
Công an thành phố khuyến cáo các tổ chức cá nhân cần cung cấp giấy đi đường đúng đối tượng, công việc được quy định lưu thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Không để xảy ra vi phạm tương tự trong thời gian tới. Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.